Chịu ảnh hưởng của thời tiết nắng nóng trong thời gian qua, hàng nghìn hộ tại nhiều địa phương tỉnh Quảng Bình đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước nghiêm trọng.
Tuy đã tận dụng nguồn nước tại các ao hồ, nhưng vì nhiều tháng liền không có mưa nên chính những nguồn nước này cũng đang cạn kiệt dần, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Hơn một tháng nay, gia đình ông Ngô Chiến cũng như hàng trăm hộ tại thôn Tam Đa, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã phải sử dụng nguồn nước sinh hoạt hàng ngày từ chiếc giếng làng này.
Tuy giếng nước cũng đang dần cạn kiệt, nước không đảm bảo, nhưng đây là nguồn nước duy nhất cung cấp nước cho cả làng.

Thời tiết nắng hạn kéo dài và không có mưa khiến nước tại các hồ chứa nước lớn của huyện Quảng Trạch như Vực Tròn, Tiên Lang, Trung Thuần, mực nước chỉ đạt 17.